Cơ quan hải quan Hồng Kông Trung Quốc đã phát hiện vụ buôn bán methamphetamine lớn nhất từ trước đến nay.
Ước tính trị giá là 640 triệu đô la Hồng Kông, khoảng 81 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời bắt giữ ba người đàn ông và một người phụ nữ.
Khi kiểm tra các container nhập khẩu tại cơ sở kiểm định hàng hóa Quai Trung thuộc khu Tân Giới.
Lực lượng hải quan đã phát hiện một container đáng ngờ.
Qua kiểm tra, nhà chức trách phát hiện khoảng 100 túi có khả năng chứa methamphetamine.
Lô hàng này được gửi từ Mexico đến Hồng Kông, ngụy trang thành vỏ sò.
Sau đó được bọc trong sáp và trộn với một số lượng lớn vỏ sò thông thường.
Sau 10 ngày theo dõi, cơ quan chức năng đã phát hiện hàng hóa được vận chuyển về cơ sở Photan.
Nơi cất giữ ma túy, đồng thời là trung tâm phân phối.
Hải quan Hồng Kông cho biết là tính từ năm 2022 đến tháng 10 năm 2023.
Tổng cộng nhà chức trách đã thu giữ được 5,3 tấn methamphetamine.
Và theo cơ quan này, hoạt động buôn bán methamphetamine có xu hướng gia tăng rõ rệt.
Các tay súng tại Cameroon đã tấn công vào thị trấn Mamfe thuộc vùng Tây Nam của nước này.
Cách biên giới Nigeria chưa đến 50 km vào dạng sáng ngày 6 tháng 11.
Và vụ tấn công đã khiến ít nhất 20 người thiệt mạng.
Theo giới chức Cameroon, các tay súng đã tấn công khi người dân đang ngủ say.
Phóng hỏa đốt nhiều ngôi nhà tại thị trấn Mamfe.
Nhà chức trách khẳng định tình hình đã được kiểm soát và lực lượng an ninh đang truy tìm thủ phạm.
Kể từ năm 2017, các tay súng tại các khu vực nói tiếng Anh ở Cameroon.
đã tiến hành nhiều vụ bạo lực.
Mục tiêu là thành lập một nhà nước độc lập.
Các nhóm vũ trang này thường thực hiện các vụ tấn công, bắt cóc và giết hại.
Tại các vùng Tây Bắc và Tây Nam của Cameroon, nơi người dân chủ yếu nói tiếng Pháp.
Tiếp tục thông tin liên quan đến xung đột Israel và Hamas.
Các nguồn tin an ninh tại giải Gaza cho biết.
Việc chuyển những người Palestine bị thương từ vùng lãnh thổ bị chiếm đóng này tới Ai Cập.
Để điều trị sẽ được nối lại sau 3 ngày tạm dừng.
Hiện tại, lực lượng chức.
Năng đang nỗ lực hết sức để điều phối việc đưa 30 trường hợp bị thương.
Từ bệnh viện Al-Shifa tại Gaza tới Ai Cập để điều trị.
Hoạt động này sẽ có sự hỗ trợ của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC.
Bên cạnh đó, việc đưa công dân nước ngoài rời khỏi Gaza cũng sẽ được nối lại.
Trong khi đó, cơ quan quản lý biên giới ở dải Gaza cho biết.
Chính quyền Ai Cập thông báo chỉ mở cửa khẩu Rafah cho người Ai Cập sơ tán.
Và những người nước ngoài có tên trong danh sách được lập kể từ ngày 1 tháng 11.
Những trường hợp không có tên trong danh sách sẽ không được phép qua cửa khẩu này.
Liên quan đến hoạt động viện trợ nhân đạo tại dải Gaza.
Liên minh châu Âu cho biết đang tăng viện trợ cho khu vực này thêm 25 triệu euro.
Tương đương với 27 triệu đô la Mỹ.
Với động thái này, EU sẽ chi tổng cộng 100 triệu euro viện trợ nhân đạo cho dân thường ở dải Gaza.
Trong khi đó, Indonesia cho biết sẽ gửi đợt viện trợ thứ hai trị giá 5 triệu đô la Mỹ vào tuần tới.
Ngoài ra, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã họp khẩn trong ngày 6 tháng 11.
Theo đề xuất của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Trung Quốc.
Ủy viên Liên minh châu Âu EU về các vấn đề kỹ thuật số Thierry Breton đã yêu cầu giám đốc điều hành.
Của mạng xã hội TikTok của Trung Quốc, ông Châu Thụ Tư tiếp tục nỗ lực chống thông tin sai lệch.
Trước đó, hồi tháng 10, Ủy ban châu Âu EC đã mở các cuộc điều tra TikTok.
Cũng như các mạng xã hội X, Facebook và Instagram của công ty Meta.
Yêu cầu các công ty này cung cấp thông tin chi tiết về các biện pháp đã thực hiện.
Để chống lại việc lan truyền tin giả và nội dung bất hợp pháp.
Sau khi xảy ra cuộc xung đột Israel Hamas.
Kể từ cuối tháng 8, EU đã đưa ra các nghĩa vụ mới nghiêm ngặt hơn đối với 19 nền tảng ứng dụng lớn.
Trong đó có TikTok, như một phần của đạo luật dịch vụ kỹ thuật số DSA mới.
Theo ông Breton, EC đã nhận thấy những thay đổi lớn trên nền tảng TikTok trong những tháng gần đây.
Với việc giới thiệu các tính năng mới để bảo vệ người dùng và đầu tư vào việc kiểm duyệt và bảo mật nội dung.
EC đang kiểm tra xem liệu các biện pháp đó có đủ để đảm bảo việc tuân thủ DSA hay không.
Vì hiện tại EU phải nỗ lực hết sức để bảo vệ công dân của mình.
Đặc biệt là trẻ em và thanh thiếu niên, khỏi các nội dung bất hợp pháp và thông tin sai lệch.
Phó Chủ tịch TikTok nhấn mạnh, công ty sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với EC trong việc tuân thủ DSA.
Thủ tướng Australia Anthony Albanese ngày hôm qua đã gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bắc Kinh.
Trong bối cảnh hai nước nỗ lực hàn gắn quan hệ.
Trong hội đàm, hai nhà lãnh đạo Australia và Trung Quốc đã nhất trí đưa quan hệ song phương.
Bước sang trang mới. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh mối quan hệ lành mạnh và ổn định.
Giữa Trung Quốc và Australia sẽ mang lại lợi ích cho mỗi nước.
Trong khi đó, Thủ tướng Australia Albany khẳng định mối quan hệ bền chặt giữa hai nước là có lợi cho tương lai.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tăng cường liên lạc, đối thoại với những vấn đề khác biệt nhằm thúc đẩy quan hệ.
Thủ tướng Albany là nhà lãnh đạo đầu tiên của Australia thăm Bắc Kinh kể từ năm 2000.
Trong những tháng qua, Australia và Trung Quốc đã công khai báo hiệu đã sẵn sàng cho các giải pháp.
Để giải quyết bất đồng về lĩnh vực thương mại.
Liên đoàn Công nghiệp và Hiệp hội Dược phẩm của châu Âu đã lên tiếng cho rằng những quy định cải cách thị trường.
Thuốc chữa bệnh mà Ủy ban châu Âu EC công bố mới đây sẽ dẫn tới hậu quả là ngành dược phẩm của châu Âu.
Mỗi năm có thể giảm 2 tỷ euro dành cho nghiên cứu phát triển các sản phẩm mới.
Hồi tháng 4 năm nay, EC đã công bố quy định, theo đó bản quyền của một số dòng dược phẩm sẽ bị rút ngắn.
Các hãng dược phải công khai công thức sớm hơn.
Một số dòng thuốc đặc trị có giá bán rất cao trong thời gian hãng dược được hưởng độc quyền.
Giá thuốc sẽ chỉ giảm khi thời hạn này kết thúc.
Công thức được công khai cho các hãng khác dựa vào đó đưa ra sản phẩm tương đương.
Liên đoàn các hãng dược châu Âu cho rằng nếu không được hưởng độc quyền đủ lâu.
Giá bán thuốc chữa bệnh không đủ cao thì các hãng dược sẽ mất đi động lực và giảm sức cạnh tranh.
Trong khi dược phẩm là sản phẩm đóng góp lớn nhất và thặng dư thương mại của Liên minh châu Âu.
Lũ lụt do mưa lớn trên khắp Somali đã buộc trên 113.000 người phải di tản.
Và khiến hàng trăm nghìn người phải chịu ảnh hưởng.
Cơ quan quản lý thảm họa Somali xác nhận là khoảng 10 người đã thiệt mạng sau khi mưa lớn.
Và chính phủ đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại quốc gia này.
Mưa lớn đã trút xuống sau khi quốc gia ở vùng sừng châu Phi này hứng chịu hạn hán nghiêm trọng nhất trong 4 thập kỷ.
Trong mùa mưa từ tháng 10 đến tháng 12 này, nhiều bang đã ghi nhận lượng mưa lớn.
Do tác động của hiện tượng Enino.
Theo Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Hơn 706.000 người đang phải chịu ảnh hưởng của thời tiết khắc nghiệt.
Trong khi hơn 113.000 người đã phải sơ tán trên khắp đất nước.
Các bang South West và Jubaland là những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nhất.
Với tổng cộng hơn 536.000 người chịu ảnh hưởng.
Nhà chức trách đang khẩn trương triển khai công tác giải cứu hàng nghìn người bị mắc kẹt trong lũ lụt.
Chính quyền thủ đô New Delhi của Ấn Độ sẽ hạn chế phương tiện giao thông theo biển số chẵn lẻ.
trong vòng một tuần từ ngày mười ba đến ngày hai mươi tháng mười một
Trong bối cảnh chất lượng không khí tại đây vẫn ở mức nghiêm trọng.
Bất chấp nhiều nỗ lực đã được thực thi.
Những xe có biển số lẻ sẽ được lưu thông trong thành phố vào ngày lẻ.
Và xe biển số chẵn thì lưu thông vào ngày chẵn.
Theo cơ quan kiểm soát tình trạng ô nhiễm liên bang của Ấn Độ.
Chất lượng không khí tại thủ đô New Delhi trong ngày 6 tháng 11 ở mức nghiêm trọng ngày thứ ba liên tiếp.
Nhiễm không khí, chính quyền đã phải gia hạn đóng cửa các trường tiểu học đến ngày 10 tháng.
Giới chức thủ đô New Delhi cho rằng nhiều khả năng là chất lượng không khí sẽ còn xấu hơn.
Sau lễ hội ánh sáng Diwali vào ngày 12 tháng 11 tới.
Vào dịp này, người dân Ấn Độ thường đốt pháo hoa sẽ khiến cho không khí ngày càng ô nhiễm hơn.